Phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Được triển khai hiệu quả trên địa bàn cả nước đã góp phần làm nên những điểm sáng.
Trong bức tranh về công tác xóa đói giảm nghèo.
Một trong những điểm sáng là tỉnh Yên Bái, nơi thể hiện rất rõ sự vươn lên.
Của những người đang thụ hưởng chính sách, chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Anh Thảo A Phổng ở thôn Hua Khắt, xã Nậm Khắt đã trở thành tấm gương sáng.
Trong phong trào thi đua lao động sản xuất, xóa đói giảm nghèo, vươn lên làm giàu chính đáng.
Nơi vùng đất khó Mù Cang Chải với hơn 90% dân số là người Mông.
Thảo A Phồng đã tận dụng lợi thế đất sản xuất của gia đình để trồng 140 cây hồng giòn không hạt.
Đến nay, anh Thảo A Phổng đã có 1 hectare hồng giòn không hạt, 60 con lợn rừng.
Cho thu nhập trên 200 triệu đồng một năm.
Là cái mô hình như là mình trồng hồng này, trồng lợn này.
Và như cây hồng này thì cũng không bệnh, không có sâu bệnh.
Cả mình đang nuôi lợn rừng thì cũng không hay có bệnh như là mọi cái loại vật nuôi khác.
Ngoài anh Thảo A Phổng, các hộ gia đình ở huyện Văn Yên đã biết tận dụng gần 45.000 hecta quế.
Để phát triển kinh tế. Nhờ cây quế, nhiều gia đình không chỉ thoát nghèo mà còn vươn lên làm giàu.
Tỉnh còn tập trung thực hiện tốt các chính sách.
Hỗ trợ hộ nghèo và hộ cận nghèo đẩy mạnh sản xuất, mở rộng sinh kế.
Và tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Ban hành một số chính sách đặc thù nhằm khuyến khích các hộ nghèo phát triển sản xuất và nâng cao thu nhập.
Nỗ lực thoát nghèo để vươn lên làm giàu đã giúp tỉnh Yên Bái giảm bình quân mỗi năm đạt 5,1.
Nhờ đó đời sống vật chất tinh thần của các hộ nghèo, hộ cận nghèo ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có sự cải thiện rõ rệt, góp phần hoàn thành các mục tiêu về giảm nghèo và an sinh xã hội.